Nhằm đảm bảo các biện pháp khoanh vùng bóc tách các trường hợp nghi nhiễm.
Vào lúc 0 giờ 10 phút ngày hôm nay, 4 xe buýt đã rời Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đưa 136 trường hợp F1 về nơi cách ly tập trung.
Trước đó vào lúc 21 h ngày hôm qua ngày 2 tháng 10 có khoảng 30 người đang điều trị.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức liên quan đến chạy thận ghép thận được trở về nhà.
Đoàn người được chia làm hai nhóm đảm bảo phòng dịch.
Do đang tạm thời bị phong tỏa cho nên những người này đều được bệnh viện xét nghiệm hai lần trong 2 ngày.
Sau khi di chuyển tập trung các trường hợp F1, thành phố Hà Nội cũng sẵn sàng phương án.
Để chuyển hơn 1.000 người nhà bệnh nhân đi cách ly tập trung ở huyện Chương Mỹ và Thạch Thất.
Trong ngày hôm nay, các đơn vị sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần hai đối với nhân viên y tế.
Người nhà bệnh nhân và các hộ dân xung quanh để có hướng xử lý tiếp theo.